Chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã tổ chức gắn biển công trình công đoàn cho cầu Thôn Sát, xã Ban Công, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Cầu Thôn Sát là cầu dân sinh bắc qua suối Nủa, được thiết kế bán vĩnh cửu, tuổi thọ 50 năm bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 3,7 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án 4 Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Công trình được khởi công ngày 1 tháng 8 năm 2018 và hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2019, vừa tiến độ 30 ngày.
Cầu Thôn Sát hoàn thành sớm đã phục vụ việc đi lại của bà con ba thôn ở xã Ban Công với 788 hộ, dân số hơn 3.100 người.
Nhất là khoảng 750 học sinh các cấp trên địa bàn xã đi lại an toàn, khắc phục tình trạng chia cắt giao thông.
Người dân phải sử dụng bè mảng qua suối, rất nguy hiểm trong mùa mưa lũ.
Khi công trình được đưa vào sử dụng sẽ góp phần xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế.
Xã hội tại địa bàn xã Ban Công, Bá Thước, Thanh Hóa.
công trình được đưa vào sử dụng sẽ góp phần xóa đói giảm nghèo phát triển kinh tế